Kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã chính thức khai mạc vào sáng nay.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại kỳ họp này, UBND thành phố sẽ báo cáo tình hình kinh tế xã hội của thành phố 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm 2015.
Kết quả giải quyết các kiến nghị của cử tri, các tờ trình của Ủy ban nhân dân thành phố.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Nguyễn Thị Quyết Tâm cho biết.
Trong 6 tháng đầu năm, bên cạnh những thuận lợi thì kinh tế xã hội thành phố vẫn còn những khó khăn thách thức.
Nguồn lực cho đầu tư phát triển khó khăn, nhiều cơ chế chính sách không đủ động lực cho phát triển.
Chất lượng tăng trưởng thiếu bền vững, thấp so với chỉ tiêu nghị quyết Hội đồng nhân dân đã đề ra.
Tiến độ triển khai 7 chương trình đột phá còn chậm, tình trạng ngập nước.
Ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường, quản lý đô thị, đất đai, cải cách hành chính, an toàn thực phẩm.
Tham nhũng, lãng phí, tội phạm và tệ nạn xã hội là vấn đề được cử tri phản ánh nhiều nhưng khắc phục còn chậm.
Tại kỳ họp, các đại biểu tập trung thảo luận, quyết định các vấn đề như giải pháp cho tăng trưởng bền vững.
Tình hình quản lý trật tự đô thị, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm nay.
Kỳ họp diễn ra từ nay đến hết ngày 6 tháng 7.
Tại ngày làm việc thứ ba sẽ diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Dự kiến hội đồng sẽ xem xét thông qua 6 nghị quyết và 11 tờ trình của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố.